Kể từ khi cao nguyên đá Đồng Văn được UNESCO công nhận là công viên địa chất toàn cầu.
Ngành du lịch đã phối hợp với tỉnh Hà Giang triển khai một số chương trình quảng bá hình ảnh.
Nhằm đưa thông tin về cao nguyên đá đến gần hơn với khách du lịch trong nước và quốc tế.
Việc phát triển du lịch vẫn phải gắn liền cùng hoạt động bảo tồn di sản do tính chất đặc thù của di sản này.
Nhằm thực hiện cam kết với cộng đồng quốc tế về bảo tồn di sản địa chất.
Di sản văn hóa và địa sinh thái của cao nguyên đá Đồng Văn.
Cao nguyên đá Đồng Văn, tỉnh Hà Giang được UNESCO công nhận là di sản thế giới công viên địa chất toàn cầu.
Vào tháng 10 năm 2010, bao gồm 4 huyện Quản Bạ, Yên Binh, Đồng Văn, Mèo Vạc.
Ngoài những di sản mà thiên nhiên đã ban tặng, cao nguyên đá Đồng Văn còn có những nét đặc sắc về văn hóa bản địa.
Như tập quán canh tác hốc đá, các chợ phiên, lễ hội và văn hóa ẩm thực độc đáo của bà con các dân tộc thiểu số.
Cao nguyên đá Đồng Văn là được.
Xếp vào trong cái danh sách gọi là danh mục công viên địa chất toàn cầu, mạng lưới công viên địa chất toàn cầu.
Đây là một cái danh hiệu rất là danh giá và được xếp vào ngoại hạng trong các cái tài nguyên du lịch của Việt Nam.
Chỉ có duy nhất cao nguyên đá Đồng Văn.
Nhận diện được những cái giá trị ngoại hạng và đặc biệt đó.
Thì ngành du lịch đã có quy.
Hoạch và đưa cao nguyên đá Đồng Văn là một trong 46 khu du lịch quốc gia.
Và hiện tại thì chúng tôi đang phối hợp với Hà Giang để tiến hành quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia cao nguyên đá Đồng Văn.
Song song với cái quy hoạch của là bảo tồn những giá trị văn hóa, bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa cao nguyên đá Đồng Văn.
Khai thác giá trị di sản gắn liền với bảo tồn di sản để phục vụ phát triển du lịch.
Coi du lịch là sinh kế mới cho đồng bào các dân tộc trên vùng.
Hàng năm thì chúng tôi đều vào những mùa cao điểm, chúng tôi đều có những lượng khách rất là đông đến du lịch Hà Giang.
Và không chỉ chờ cái thông tin từ phía UNESCO công nhận chính thức mà chúng tôi đã khai thác những cái sản phẩm đó rồi.
Và ngay từ bây giờ chúng tôi đã có những kế hoạch đưa khách đến với Hà Giang trong dịp mùa lúa vàng và dịp hoa tam giác mạch.
Do đặc thù địa bàn còn nhiều khó khăn về quy hoạch nên các cơ quan chuyên môn của tỉnh Hà Giang.
Đã xây dựng quy hoạch tổng thể bảo.
Tồn, tôn tạo và phát huy giá trị công viên địa chất Đồng Văn với trọng tâm chủ yếu gồm hai phần.
Bảo tồn di sản, nghiên cứu khoa học và phát triển du lịch.
Trước hết là cái công tác quy hoạch thì định hướng phát triển sản phẩm du lịch ở cao nguyên đá Đồng Văn.
Phải bền vững và phù hợp với đặc điểm tính chất văn hóa ở các cái dân tộc vùng cao.
Các cái giá trị về địa chất địa mạo cùng với giá trị văn hóa.
Của Đồng Văn phải được phát huy trong cái sản phẩm du lịch. Và vì vậy các cái loại hình sản phẩm du lịch sinh thái.

Nơi đây không cho phép phát triển loại hình du lịch đại trà, mà không cho phép phát triển du lịch với quy mô lớn.
Mà phải phát triển gắn với cái tính chất đặc thù của văn hóa và sinh thái bản địa.
Việc xây dựng quy hoạch theo hướng bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Trước hết, nhằm thực hiện cam kết với cộng đồng quốc tế.
Về bảo tồn di sản địa chất, di sản văn hóa và địa sinh thái của cao nguyên đá Đồng Văn.